Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Tháp đang tạm giữ đối tượng Lê Trung Nguyên Khôi.
Chú quận Cái Răng, thành phố Cần Thơ, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Khí hóa lỏng Đồng Tháp.
Để điều tra về hành vi tham ô tài sản.
Điều tra ban đầu, Khôi là người đại diện pháp luật và chủ tài khoản công ty đã ký duyệt chi.
Nhận khoản tiền thưởng năm 2021 là 3,5 tỷ đồng và lương 6 tháng đầu năm 2022.
Mỗi tháng 500 triệu đồng mà chưa thông qua đại hội đồng cổ đông.
Trước đó vào ngày 15 tháng 7, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã ra quyết định khởi tố vụ án tham mô tài sản.
Xảy ra tại công ty cổ phần khí hóa lỏng Đồng Tháp.
Đến ngày 22 tháng 7, cơ quan cảnh sát điều tra đã bắt khẩn cấp đối tượng Khôi.
Đồng thời khám xét nhà và công ty để điều tra làm rõ.
trước đó vào ngày mười năm tháng bảy cơ quan cảnh sát điều tra đã bắt khẩn cấp đối tượng khôi